Thưa quý vị, theo dự báo thì Đà Nẵng có thể trở thành một trong những tâm mưa lớn của cơn bão số 4.
Trong gần 20 giờ qua, lượng mưa ở mức 100 đến 150 mm, có nơi lên đến 200 mm.
Trong đêm qua, bão đã có dấu hiệu rõ ràng kèm theo mưa lớn và gió lốc khoảng cấp 6 đến cấp 7.
Khoảng 4 giờ đến 5 giờ sáng, bão áp sát bờ hơn, giật đến cấp 9.
Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trong đêm qua và rạng sáng nay về cơn bão số 4 tại thành phố Đà Nẵng. Thưa quý vị và các bạn, thời điểm tôi đang đứng là 2 giờ 30 phút sáng. Tại thành phố Đà Nẵng thì lúc này mưa và gió lốc tiếp tục mạnh dần lên. Và lúc này tôi đang có mặt tại âu thuyền Thọ Quang. Với sự chỉ đạo của các cơ quan chức năng cũng như là ý thức của các ngư dân thì hầu hết các tàu thuyền đã về nơi trú tránh an toàn. Và cũng theo ngư dân thì hiện nay cũng còn một số tàu thuyền đang di chuyển từ ngoài khơi vào. Ngay trong đêm ngày 12 tháng 9, đến 2 giờ sáng ngày 13 tháng 9, liên tục có những tàu cá từ nhiều địa phương đang đánh bắt.
trong đêm qua bão áp sát bờ hơn giật đến cấp sáu đến cấp bảy